Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung vừa trao 19 văn kiện, trong đó có một giấy chứng nhận đầu tư.
Bốn quyết định chủ trương đầu tư và 14 bản ghi nhớ về ý định hợp tác cho các nhà đầu tư Hàn Quốc.
Trước sự chứng kiến của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Phó Thủ tướng Hàn Quốc Hong Nam Ki.
Tổng số tiền mà các nhà đầu tư Hàn Quốc quyết định và có ý định đầu tư vào Hà Nội trong đợt này.
Lên tới 15 tỷ 135 triệu đô la Mỹ, tập trung vào một số lĩnh vực như phát triển hạ tầng đô thị công nghiệp.
Phát triển thành phố xanh và thông minh, trung tâm mua sắm, tổ hợp khách sạn, nông nghiệp đô thị ứng dụng công nghệ cao.